Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức chương trình tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Dự hội nghị có đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo của 63 tỉnh thành trong cả nước.
Sau 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, lĩnh vực giáo dục và đào tạo đã đạt được những thành tựu cơ bản.
Tỷ lệ các xã đạt chuẩn tiêu chí số 5 về trường học các cấp có cơ sở vật chất và thiết bị dạy học tốt đạt chuẩn của cả nước là 52.
Tiêu chí số 14 về phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 5 tuổi, xóa mù chữ, phổ cập giáo dục tiểu học đúng độ tuổi, đạt kết quả tốt và duy trì bền vững ở hầu hết các địa phương.
Tại hội nghị, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề ra mục tiêu phấn đấu đến năm 2025 có ít nhất 30 trên 63 tỉnh thành đạt chuẩn phổ cập giáo dục tiểu học đúng mức độ 3.
60% tỉnh thành phố đạt chuẩn giáo dục trung học cơ sở mức độ 2, 30% học sinh sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở đi học nghề.